Hướng tới kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày 3 tháng 2 năm 1930, ngày 3 tháng 2 năm 2022.
Và kỷ niệm 30 năm ngày tái lập tỉnh Ninh Bình, Tỉnh ủy Ninh Bình phối hợp với Bộ Công an tổ chức giải giao hữu bóng đá chuyên nghiệp Cúp Hoa Lư năm 2022.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến dự lễ khai mạc và cổ vũ cho các đội bóng thi đấu tại giải này, trong đó có câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân.